Theo hãng thông tấn Yonhap, tối ngày 21 tháng 2 đưa tin Hàn Quốc đã ghi nhận thêm một trường hợp tử vong.
Do nhiễm COVID-19, nâng tổng số ca tử vong ở nước này lên hai người.
Bệnh nhân tử vong thứ hai là một phụ nữ 50 tuổi đang điều trị tại một bệnh viện ở Busan.
Bệnh nhân này cũng chỉ mới được chuyển tới bệnh viện ở Busan từ bệnh viện tuyến dưới vào sáng thứ Sáu.
Khi được xác nhận là nhiễm COVID-19.